Thông tin về vụ tai nạn giao thông tại ngã ba La Sơn, Hàm Rồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Va chạm nghiêm trọng giữa xe khách và xe ô tô tải đã khiến hai người tử vong tại chỗ và nhiều người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, xe khách biển kiểm soát 47B 02230 chưa xác định rõ danh tính tài xế.
Lưu thông trên đường Hồ Chí Minh hướng Đắk Lắc đi Gia Lai.
Trên xe chở khoảng 26 hành khách.
Khi phương tiện này đến ngã ba La Sơn Hàm Rồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Thì bất ngờ va chạm với xe ô tô tải biển kiểm soát 81C 18787 chạy trên đường La Sơn ra hướng đường Hồ Chí Minh.
Theo quán tính, chiếc xe khách bị mất lái rồi đâm thẳng vào nhà dân.
Hậu quả, tài xế xe khách và một hành khách tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, chiếc xe khách hư hỏng phần đầu xe, một phần tường nhà dân bị sập.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã kết thúc phiên tòa xét xử 79 bị cáo.
Trong vụ án có liên quan đến mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Xảy ra tại khách sạn Family 88888 sau 5 ngày xét xử.
Trước đó tiến hành kiểm tra tại khách sạn Family 88888 tại khu đô thị Bắc Tử Sơn.
Phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang nhiều đối tượng.
Thuê 39 phòng để thực hiện các hành vi tàng trữ, mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó có cả chủ, quản lý và nhân viên khách sạn.
Được biết vào khoảng cuối năm 2021, Nguyễn Danh Thảo và Nguyễn Danh Mạnh.
cùng nhau góp vốn kinh doanh khách sạn family tám mươi tám nghìn tám trăm tám mươi tám
Thảo đứng tên trong đăng ký kinh doanh.
Nếu khách có nhu cầu thuê phòng sử dụng ma túy.
Thì nhân viên sẽ thu tiền đặt cọc trước và bố trí phòng cho khách.
Sau đó giao lại tiền cho quản lý.
Trong số 79 bị cáo, có 69 bị cáo bị truy tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba bị cáo bị truy tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bảy bị cáo còn lại bị truy tố về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nguyễn Danh Thảo nhận bản án 11 năm tù giam với tội danh tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa đồng loạt triệt xóa 6 điểm cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự trên địa bàn các huyện Triệu Sơn, Thọ Xuân và thành phố Thanh Hóa.
6 điểm cho vay này đều là những điểm cho vay lãi nặng có quy mô hoạt động lớn.
Tổng số tiền các đối tượng đã cho vay là hơn 33 tỷ đồng.
Với mức lãi suất từ 1 đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Thu lời bất chính hơn 2,3 tỷ đồng của
Qua khám xét tại các cơ sở này, lực lượng công an thu giữ 77 xe máy.
Hai xe ô tô, hơn 1,2 tỷ đồng tiền mặt, 19 điện thoại di động.
Hàng trăm giấy tờ cầm cố thế chấp khác như sổ đỏ, giấy phép lái xe.
Đăng ký xe ô tô, xe máy các loại, hồ sơ mua bán nhà đất, xe ô tô.
Và nhiều tài sản, sổ sách, tài liệu khác có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Lê Anh Vũ sinh năm 2000, trú tại huyện Tuy Phước.
Vừa bị công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định bắt giữ.
Theo quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, Vũ đã thực hiện trót lọt 3 vụ trộm cắp motor điện.
Của người dân trên địa bàn mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Đối tượng đã bị bắt để phục vụ công tác điều tra.
Tuy nhiên, trong thời gian tại ngoại, Vũ bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Tuy Phước ra quyết định truy nã.
Quá trình làm việc, Vũ khai nhận trong thời gian trốn truy nã.
Đã thực hiện thêm một vụ trộm cắp tài sản khác là xe đạp điện.
Trong khi đó, với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Nguyễn Xuân Thành.
Tuổi, quê ở tỉnh Quảng Trị, vừa bị công an huyện Long Thành.
Tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp để tiến hành điều tra.
Trước đó Thành điều khiển xe máy chở Phan Đăng Kỳ, 35 tuổi.
Đi tìm sơ hở trong việc quản lý tài sản của người dân để cướp giật.
Khi đến khu vực tổ 19 khu Văn Hải, thị trấn Long Thành.
Chúng cướp giật một chiếc điện thoại di động của một người phụ nữ rồi nhanh chân tẩu thoát.
Kỳ bị bắt sau đó, còn Thành bỏ trốn nhiều nơi.
Nhưng bị bắt khi đang lẩn trốn tại phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Thời gian gần đây trên địa bàn phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Điều đang nói, nạn nhân mà các đối tượng nhắm tới lại là những người tàn tật.
Những người già yếu mưu sinh bằng nghề bán vé số, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Để kịp thời trấn an dư luận, Công an phường Núi Sam đã phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra, xác minh, bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Chiều ngày 13 tháng 3 năm 2023, ông Nguyễn Văn Vinh, sinh năm 1956.
Trú tại khóm Vĩnh Đông, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Đang ngồi trên xe lăn bán vé số tại khu vực khóm Vĩnh Đông.
Thì có một người đàn ông chạy xe máy tiếp cận hỏi mua vé số.
Lợi dụng ông Vinh không có khả năng truy đuổi.
Người đàn ông này đã giật sấp vé số 96 tờ rồi bỏ chạy. Chú tật nguyền, gãy giò, không có cách nào được theo kịp. Lúc chi hô thì vắng đường nó quá vắng, là không ai mà hay được.
Tiếp chú, rồi thôi chú cũng vẫn âm thầm, thôi phải chịu chứ không biết nói gì hơn. Trước đó, ông Đặng Công Của, sinh năm 1965, trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Cũng là nạn nhân của đối tượng trên.
Lợi dụng đôi mắt của ông không nhìn rõ.
Đối tượng điều khiển xe máy tiếp cận, cướp đi hơn 200 tờ vé số trên tay ông.
Cuộc sống vốn khó khăn, lại già yếu, tật nguyền.
Mất đi vốn liếng mưu sinh đã đẩy họ vào hoàn cảnh thiếu thốn hơn bao giờ hết.
Khi mình đi bán mình hồi hộp hoài, trong cái tâm mình hoài.
Sợ nó giật nữa, cái thiếu nợ nữa, rồi thầu nữa không cho bán nữa, không cho lấy số bán nữa rồi.
Không biết làm gì ăn, sống mò mò đang đi bán là kiếm sống hàng ngày vậy thôi chứ không.
Nếu mà giật nữa là chết luôn.
Lợi dụng các cái nơi như cái đường hẻm hoặc vắng người.
Thì các cái đối tượng này đứng chờ sẵn là người bị hại đó.
Đi gần tới thì chúng giả vờ mua, lấy vé số ra.
Thì các đối tượng này đã ngay lập tức giật và bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong một thời gian ngắn.
Lực lượng công an đã xác định và bắt giữ Trần Thanh Vũ.
Sinh năm 1983, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Là đối tượng đã thực hiện những vụ cướp giật trên.
Tại cơ quan công an, Vũ thừa nhận đã ra tay cướp giật vé số của ông Vinh và ông Của.
Rồi đem bán lại cho những người khác lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Đối với các trường hợp mua bán và đặc biệt những người già, lớn tuổi hoặc là phụ nữ, trẻ em.
Lựa những nơi có dân cư hoặc cái khu nào ở gần trung tâm.
Có người qua lại để chúng ta bán thì nó đảm bảo về an ninh trật tự hơn.
Khi xảy ra các trường hợp cướp giật, kịp thời báo ngay cho công an phường.
Để chúng tôi xác minh có các cái biện pháp xử lý, bắt được đối tượng kịp thời.
Mang tính chất răn đe cao.
Từ những sự việc trên, người dân cần phải đề cao cảnh giác trước những thủ đoạn lừa gạt.
Cướp giật của kẻ xấu, nghe theo những khuyến cáo của lực lượng chức năng.
Để tự bảo vệ bản thân và tài sản, tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Thông tin về vụ án anh giết em ruột vừa xảy ra tại Con Tum.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn với nhau trong cuộc nhậu, anh trai đã cầm dao đâm.
Người em ruột tử vong ngay sau đó.
Vào ngày 1 tháng 4, Công an tỉnh Con Tum đã tạm giữ hình sự đối với đối tượng A Bên.
Trú tại thôn 2 xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy để điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 31 tháng 3, A Bên uống rượu cùng với một số người ở thôn của mình.
Trong cuộc nhậu thì giữa A Bên và A Bai là em ruột của A Bên xảy ra mâu thuẫn.
A Bên lấy con dao đâm trúng vùng ngực trái làm A Bai tử vong.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum đã tạm giữ hình sự đối tượng A Bên để.
Theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán chế tạo.
Tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Bốn đối tượng gồm Hoàng Viết Tới chú tỉnh Thanh Hóa, Nguyễn Quang Cường.
Và Bùi Vũ Nhật Huy cùng chú tại thành phố Biên Hòa, Lê Đăng Khoa chú ở tỉnh Bình Thuận.
Cụ thể vào ngày 19 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt quả tang Tới đang tàng trữ trong người ba khẩu súng quân dụng.
Một hộp tiếp đạn, một hộp bi sắt gồm 119 viên và 258 viên đạn trì.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng còn lại.
Thu giữ 6 khẩu súng cùng nhiều viên đạn, linh kiện, dụng cụ dùng để chế tạo súng.
Mặc dù biết là hành vi vi phạm pháp luật, song vì lợi nhuận cao.
Rất nhiều đối tượng đang bất chấp để mua bán, trao đổi công khai các loại vũ khí.
Công cụ hỗ trợ. Ghi nhận qua nhiều vụ án cho thấy nhiều giao dịch mua bán trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ diễn ra trên mạng xã hội.
Khiến cho việc điều tra xử lý của cơ quan chức năng gặp không ít khó khăn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ Phạm Văn Minh.
Sinh năm 2004 và Lâm Tấn Thịnh sinh năm 1995 cùng ngụ tp Hcm.
Để điều tra về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí.
Công an thu giữ 19 khẩu súng, hơn 300 viên đạn và nhiều dụng cụ chế tạo súng.
Phạm Văn Minh khai nhận đã đặt mua linh kiện súng trên mạng xã hội.
Sau đó lắp ráp thành súng hoàn chỉnh và bán trên mạng để kiếm lời.
Theo ghi nhận của phóng viên, hoạt động mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ trên mạng internet đang diễn ra hết.
Sức phức tạp, với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi, gây bức xúc trong dư luận.
Bên bán lợi dụng việc không cần kê khai tên, địa chỉ, số điện thoại.
Mà vẫn tạo được tài khoản ảo để giới thiệu, hướng dẫn cách chế tạo, rao bán vũ khí.
Trong khi đó, người mua chỉ cần ngồi một chỗ có thể mua bất kỳ sản phẩm nào.
Do đó, việc điều tra xử lý của cơ quan chức năng gặp không ít khó khăn.
Các đối tượng này lợi dụng cái tính ẩn danh của các không gian mạng.
Và sử dụng đa dạng các cái phương thức cũng như là dịch vụ trực tuyến.
Để mà trao đổi mua bán, sẽ liên hệ và trao đổi qua các cái số điện thoại.
Đã được chuẩn bị sẵn như là cái sim rác, sim ảo của các nhà mạng.
Và cái hình thức chuyển tiền thì cũng rất là đa dạng.
Chỉ là chuyển tiền qua các dịch vụ ví điện tử.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội thường sử dụng dịch vụ giao hàng bằng xe khách.
Hoặc dịch vụ chuyển phát nhanh để vận chuyển vũ khí.
Và các công cụ hỗ trợ khác do sự thiếu kiểm soát của công ty vận chuyển.
Sự xuất hiện của vũ khí và công cụ hỗ trợ trong xã hội đã gây ra những hậu quả khôn lường.
Như các vụ cướp tài sản manh động, sử dụng súng để uy hiếp nạn nhân.
Hoặc sử dụng vũ khí để thanh toán lẫn nhau giữa các băng nhóm.
Không chỉ súng đạn, các loại hung khí vũ khí nguy hiểm khác như đao kiếm, giáo mát.
Cũng đang được bán tràn lan trên mạng xã hội.
Và việc mua bán, tàng trữ, sử dụng những vũ khí này là hành vi vi phạm pháp luật. Trừ những cái loại vũ khí thô sơ là sử dụng cho.
Mục đích là trưng bày triển lãm hoặc là đồ gia bảo.
Và với những cái trường hợp mà chế tạo, sử dụng, tàng trữ hay là vận chuyển những cái vũ khí thô sơ.
Sẽ bị xử phạt ở mức là từ 10 đến 20 triệu đồng.
Theo quy định tại điều 11 của Nghị định 144 năm 2021.
Và ở trường hợp đã từng bị xử lý vi phạm hành chính về cái hành vi này.
Hoặc là đã bị kết án về những cái tội danh liên quan đến cái việc là tàng trữ sử dụng cái vũ khí thô sơ.
Mà vẫn tiếp tục tái phạm thì sẽ bị xem xét xử lý hình sự.
Xác định công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo nổ.
Có vai trò quan trọng trong công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Thời gian qua, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương trên cả nước.
Tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương, huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Và toàn dân tích cực tham gia phát hiện, tố giác tội phạm.
Đồng thời triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp phù hợp.
Với đặc điểm tình hình địa bàn dân cư, góp phần tạo chuyển biến về nhận.
Thức trong quần chúng nhân dân về công tác này. Liên quan đến vụ 20 đối tượng bị bắt quả tang đang sử dụng trái phép ma túy trong quán karaoke.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố 6 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang Đoàn Thanh Tuấn, Huỳnh Phú Lộc, Ngô Duy Tường.
Lâm Quốc Phong, Phùng Thị Hồng Phụng và Đỗ Hoàng Khánh Thi cùng với 14 đối tượng.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy tại một quán karaoke ở ấp Phú Thạnh, thị trấn Mái Dầm.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường là hơn 0,3 gam ma túy cùng một số vật dụng liên quan.
Kết quả test nhanh tất cả 20 người đều dương tính với ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thuê phòng karaoke để nhậu, ca hát và góp tiền mua ma túy để cùng nhau sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại.
Sau 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân.
Huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đã tiến hành tuyên án đối với 23 bị cáo về các tội danh đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài cá nhân, Trần Tấn Vinh, chú ở huyện Châu Thành cùng với một số đối tượng khác.
Đã tổ chức cho các con bạc trong và ngoài tỉnh đến khu vực vườn dừa của một hộ dân để tham gia đánh bạc.
Tại hiện trường và trên người 23 con bạc, cơ quan công an đã tạm giữ trên 113 triệu đồng.
Một bộ tài xỉu cùng nhiều tăng vật khác.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Tấn Vinh mức án 1 năm 6 tháng tù giam.
7 bị cáo mức án từ 9 tháng tù treo đến 12 tháng tù giam.
Các bị cáo còn lại bị phạt hành chính với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Tùng Hạc, 22 tuổi.
Chú ở phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, là thủ phạm đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp bia số lượng lớn.
Tại các quán nhậu trên địa bàn toàn thành phố. Cụ thể.
Từ đầu tháng 2 năm 2023, Công an quận Cẩm Lệ nhận được tin báo của nhiều chủ quán nhậu trên địa bàn.
Về việc bị kẻ gian đột nhập lấy đi số lượng lớn bia phục vụ cho việc kinh doanh.
Nên đã tổ chức xác minh và truy xét.
Lực lượng công an đã phát hiện Hạc có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tổ chức theo dõi.
Và bắt giữ Hạc khi vừa thực hiện xong một vụ trộm cắp bia chuẩn bị đem đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Hạc thừa nhận do không có việc làm và thiếu tiền tiêu xài.
Nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Cho đến thời điểm bị phát hiện, Hạc đã thực hiện được 12 vụ trộm bia.
Tại 10 quán nhậu trên địa bàn quận Cẩm Lệ cũng như ở các địa bàn khác.
Hải đoàn biên phòng 28 Bộ đội biên phòng vừa tiến hành điều tra làm rõ.
Về hành vi vận chuyển dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Đối với thuyền trưởng tàu cá số hiệu KG 93835 TS tỉnh Kiên Giang.
Vào lúc 7 giờ 35 phút ngày.

Trong lúc tuần tra trên vùng biển Tây Nam.
Biên đội A23, Hải đoàn Biên phòng 28, Bộ đội Biên phòng.
Phát hiện tàu cá KG 93835 TS do ông Hồ Văn Sĩ.
Trú tại xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Có dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu cá chở khoảng 25 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng đã không xuất trình được giấy tờ.
Hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của số dầu nói trên.